Và trở thành một truyền thống, tập quán tốt đẹp trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Tháng 2 năm 2021, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 45 thống nhất tổ chức triển khai phong trào Tết trồng cây trong toàn lực lượng.
Theo báo cáo của công an các đơn vị địa phương, đến nay Bộ Công an đã trồng được hơn 5 triệu cây xanh.
Trong đó có 2 triệu cây được trồng tại các trụ sở công an các đơn vị địa phương.
Và 3 triệu cây được trồng trong các cơ sở giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Với thông điệp vì một Việt Nam xanh.
Hôm nay, tại miền đất tổ linh thiêng, Bộ Công an phát động các hoạt động hưởng ứng Tết trồng cây năm 2023.
Và kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia trồng cây trồng rừng.
Người người trồng cây, nhà nhà trồng cây, trồng cây nào tốt cây đó.
Đồng thời nâng cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ rừng.
Phòng chống, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm về môi trường.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Tổ chức phổ biến, quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Nắm rõ mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện đơn vị địa phương của mình.
Đảm bảo thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương hình thức.
Đồng thời, cùng với cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân có nhiều hoạt động tích cực thiết thực hơn nữa.
Trong công tác bảo vệ môi trường.
Phát biểu tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng những kết quả nổi bật mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là việc thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Cùng với đó là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Nhấn mạnh về tầm quan trọng yếu tố kinh tế xã hội và an ninh quốc phòng của tỉnh Phú Thọ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cấp ủy chính quyền các cấp tỉnh Phú Thọ phải bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Chính phủ, Quốc hội, nhất là triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết số 11 ngày 10 tháng 2 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Trung du và miền núi phía Bắc đến năm 2030, tầm nhìn đến năm.

Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã tới dâng hương tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và trồng cây lưu niệm tại đây.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Đặng Hồng Đức, Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái, giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Theo đó, đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô thôi giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an từ ngày 1 tháng 2 năm 2023, tiếp tục đảm nhiệm chức danh trợ lý Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đảm nhiệm nhiệm vụ người phát ngôn Bộ Công an.
Điều động đồng chí Đại tá Đặng Hồng Đức, sinh năm 1977, quê quán Nam Trực, Nam Định, Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái đến nhận công tác và giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an kể từ ngày 1.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an đến đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô và đồng chí Đại tá Đặng Hồng Đức.
Sáng cùng ngày tại Công an tỉnh Yên Bái, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Lê Việt Thắng, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái.
Tại buổi lễ, được sự ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Đại tá Lê Việt Thắng, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an chúc mừng đồng chí Lê Việt Thắng.
Yêu cầu trên cương vị mới, Đại tá Lê Việt Thắng cần tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Yên Bái phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ và trí tuệ tập thể, tham mưu tốt cho cấp ủy và chính quyền địa phương trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị Đảng, Nhà nước và ngành giao phó.

Dữ liệu quốc gia về hệ thống xuất nhập cảnh, do đó khuyến cáo người dân là sử dụng cái này để mà một là tạo điều kiện tiện lợi cho mình khỏi phải đi đến là phòng xuất nhập cảnh mất thời gian rồi tốn kém công sức, và vừa là đảm bảo các cái quyền lợi và phòng chống được vấn đề tiêu cực trong cái quá trình tiếp nhận giải quyết hồ sơ cấp hộ chiếu phổ thông.
Việc cấp hộ chiếu phổ thông qua cổng dịch vụ công sẽ góp phần đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác quản lý xuất nhập cảnh, tạo thuận tiện, giảm phiền hà cho công dân.
Trường hợp công dân không đủ điều kiện sử dụng dịch vụ công mức độ 4 hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp thì áp dụng quy trình đăng ký, tiếp nhận, xử lý hồ sơ cấp hộ chiếu hiện hành.
Các cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Quảng Bình sẽ nỗ lực hết mình, tạo điều kiện cho người dân làm xong thủ tục trong ngày, hạn chế chi phí đi lại, chờ đợi.
Điều tra Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam với 13 bị can là cán bộ Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó có 3 bị can là lãnh đạo trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V gồm Lê Văn Ngân.
Giám đốc, Tăng Xuân Huy và Vũ Mạnh Hiền cùng là phó giám đốc trung tâm.
Quá trình thu thập tài liệu, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì xác định trung bình mỗi ngày trung tâm đăng kiểm 2901V kiểm định khoảng từ 60 đến 70 phương tiện.
Tức trung bình mỗi ngày các đối tượng thu lợi bất chính khoảng từ 6 triệu đến 8 triệu đồng để làm thủ tục đăng kiểm nhanh, không bị gây khó dễ.
Thông thường các chủ xe khi đến trạm đăng kiểm trung tâm thường để số tiền từ 100.000 đến 200.000 đồng trong xe.
Nếu chủ xe không tự để tiền trên xe thì khi trả xe, các đăng kiểm viên sẽ chủ động yêu cầu các chủ xe đưa tiền.
Các đăng kiểm viên khai nhận đã bỏ qua lỗi kỹ thuật của xe khi kiểm định trong các công đoạn kiểm tra thủ công, bằng tay, bằng mắt, không can thiệp vào hệ thống máy kiểm tra chỉnh sửa kết quả.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 20 bánh heroin.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 30 tháng 1 tại đường Trần.
Hưng Đạo, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai, các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an huyện Mường Khương bắt quả tang Vàng A Tráng, chú tỉnh Thanh Hóa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Vàng A Tráng khai nhận vận chuyển 20 bánh heroin từ Lào sang Việt Nam rồi lên tỉnh Lào Cai để giao cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang đấu tranh làm rõ.
Đột nhập tiệm vàng ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh và lấy trộm nhiều trang sức tổng cộng hơn 100 lượng vàng trị giá khoảng 4,5 tỷ đồng.
Phạm Văn Nu, chú tỉnh Đồng Tháp bỏ trốn lên Bình Dương nhưng đã nhanh chóng bị bắt giữ.
Trước đó, sáng ngày 29 tháng 1, chủ một tiệm vàng trên đường Hào Huy Giáp, phường Thạnh Lộc, quận 12 mở cửa hàng để bán thì phát hiện bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản.
Qua kiểm tra, chủ cửa hàng phát hiện một lượng vàng lớn chuẩn bị để bán trong ngày vía thần tài.
Đã bị mất.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận 12 cùng các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét, bắt giữ Nu tại Bình Dương.
Công an cũng thu hồi các tăng vật liên quan, bao gồm số lượng lớn trang sức vàng.
Liên quan đến vụ đánh nhau gây hậu quả chết người xảy ra tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào ngày 29 tháng 1.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang điều tra xử lý các đối tượng có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 1, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Văn Tình, chú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, cùng 6 đối tượng khác đã tìm Nguyễn Thành An.
Khi hai nhóm gặp nhau thì xảy ra hỗn chiến, hậu quả là Kiên Thirin bị Lê Văn Thành đâm vào vùng ngực tử vong.
Các đối tượng khác gồm Nguyễn Văn Triều, Đặng Văn Đông bị thương tích nặng đang cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa, Cao Văn Hách bị thương tích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng để điều tra về hành vi giết người và 11 đối tượng khác về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Nạn cờ bạc thường hoạt động mạnh vào dịp cuối năm và đầu xuân năm mới. Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp đầu xuân, lực lượng công an đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa, quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.